Ngày hôm nay 12 tháng 7, gần 17.000 công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn Pouchen Việt Nam.
Tại phường Hóa An, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai bắt đầu tạm nghỉ 14 ngày.
Do công ty mới ghi nhận hai trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 kể từ ngày 11 tháng 7 năm 2021.
Thời gian nghỉ 14 ngày này sẽ tính vào phép cách ly phòng dịch cho người lao động.
Như vậy, dù nghỉ việc 14 ngày, nhưng người lao động vẫn được hưởng theo lương tối thiểu vùng của chính phủ.
Riêng các đơn vị đặc biệt như bảo vệ, phòng cháy chữa cháy sẽ làm việc theo sắp xếp của đơn vị chủ quản.
Được biết, công ty trách nhiệm hữu hạn Puchen Việt Nam, phường Hóa An, thành phố Biên Hòa.
Có gần 20.000 công nhân đang làm việc tại đây.
Trước tình hình dịch bệnh đang tăng rất nhanh, tỉnh Đồng Nai đã tăng cường thêm cơ sở 3.
Ký túc xá trường Đại học Lạc Hồng ở phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa.
Thành bệnh viện giã chiến điều trị cho bệnh nhân COVID-19 tại Đồng Nai.
Dự kiến tại đây sẽ tiếp nhận khoảng 380 bệnh nhân.
Trước đó, trong một tuần vừa qua, tỉnh Đồng Nai cũng đã triển khai thêm hai cơ sở điều trị COVID-19.